Theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế, tính đến 6 giờ 30 ngày 17 tháng 2.
Thế giới đã có 71.223 ca nhiễm COVID-19, trong đó tại Trung Quốc đại lục là 70.
Tổng số trường hợp tử vong là 1.770, trong đó Trung Quốc đại lục.
Philippines 1 trường hợp, Hồng Kông Trung Quốc 1 trường hợp, Nhật Bản 1 trường hợp.
Pháp 1 trường hợp, Đài Loan Trung Quốc 1 trường hợp.
Tổng số ca nhiễm bệnh ngoài Trung Quốc đại lục là
Tính đến thời điểm này, tại Việt Nam đã ghi nhận 16 ca nhiễm bệnh.
Trong đó có 7 ca được điều trị khỏi và xuất viện.
Trường hợp tiếp tục cách ly, theo dõi chặt chẽ để không lây nhiễm ra cộng đồng.